Võ Đăng Tín. Tác phẩm được dàn nhạc giao hưởng Boston biểu diễn rất thành công trên đất Mỹ. Nhạc sĩ Võ Đăng Tín sinh năm 1950 trong một gia đình giàu truyền thống cách mạng ở Bến Tre.
Năm 1964, ông ra Bắc, học trường học sinh miền Nam.
Năm 1972, ông học sáng tác tại Nhạc viện Hà Nội.
Sau ngày đất nước thống nhất, ông trở lại miền Nam sinh sống và làm việc.
Năm 2003, ông nhận quyết định làm giám đốc nhà hát giao hưởng nhạc vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh.
đến năm hai nghìn mười thì nghỉ chế độ
đến năm hai nghìn mười thì nghỉ chế độ
Trong lịch sử của nhà hát, nhạc sĩ Võ Đăng Tín là vị giám đốc thứ tư.
Người có thời gian nắm quyền lãnh đạo lâu nhất và có nhiều đóng góp nhất cho sự phát triển lớn mạnh của đơn vị.
Với nhạc sĩ Võ Đăng Tín, hàng năm kể từ năm 2005.
Nhà hát đã tổ chức được Giai điệu mùa thu, một chương trình đẳng cấp.
Quy tụ tài năng âm nhạc hàn lâm hàng đầu của thành phố Hồ Chí Minh và cả nước.
Với nhạc sĩ Võ Đăng Tín, nhà hát đã dựng được nhiều vở vũ kịch lớn.
Gây được tiếng vang. Thời gian ban đầu là một thời gian rất là khó khăn, còn khó khăn rất nhiều cái yếu tố về nhân sự, về nhạc cụ, rồi về sân khấu biểu diễn. Chính trong khoảng thời gian đó, hơn 10 năm đó, thì là cái thời gian mà dàn nhạc giao hưởng thành phố.
Vận động được và chúng tôi được sự hỗ trợ của thành phố để trang bị nhạc cụ chuẩn quốc tế.
Để mà có nhạc cụ cho dàn nhạc chúng ta và các nhạc công của chúng ta biểu diễn với một cái chất lượng cao.
Và hơn nữa là trong cái biểu diễn tại Nhà hát thành phố thì chúng tôi đã xây dựng được những cái chương trình biểu diễn thường kỳ.
Thì đó là những cái đóng góp tôi nghĩ là rất lớn mà cá nhân giám đốc Võ Đăng Tín, nhạc sĩ Võ Đăng Tín đã.
Có những cái đóng góp rất lớn cho cái sự phát triển của dàn nhạc Nhà hát Giao hưởng Nhạc vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài cương vị người quản lý một đơn vị nghệ thuật lớn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhạc sĩ Võ Đăng Tín còn là tác giả của rất nhiều tác phẩm thanh nhạc và khí nhạc.
Trong đó đặc biệt phải kể đến bản giao hưởng thơ có tên Ký ức đồng khởi mà ông viết năm một nghìn chín.
Với bản giao hưởng này, trong những năm 2000.
Nhạc sĩ Võ Đăng Tín đã cùng nhạc trưởng Trần Vương Thạch.
Khi ấy là phó giám đốc nhà hát giao hưởng nhạc vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Làm việc một cách hết sức nghiêm túc trên tổng phổ và trong từng khâu giản dựng.
Để cuối cùng, Ký ức Đồng Khởi đã xuất hiện trước công chúng như một tác phẩm âm nhạc hoàn thiện.
Tác phẩm Giao hưởng thơ Ký ức Đồng Khởi của nhạc sĩ Võ Đăng Tín là một trong những tác phẩm mà chúng tôi.
Là anh Tín và tôi có những hợp tác rất là chặt chẽ ngay từ đầu tiên để mà dàn dựng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là một tác phẩm mà tôi đánh giá tốt trong cái ý nghĩa về âm nhạc.
Về tư duy, về tình cảm mà nhạc sĩ Võ Đăng Tín đã dành cho quê hương.
Rồi chính trong tác phẩm này đã thể hiện được rất nhiều những cái yếu tố của lịch sử.
Con người xứ Dừa trong một cuộc kháng chiến đồng khởi của Bến Tre.
Thì chính nhờ cái sự làm việc nghiêm túc đó, chúng tôi mới đạt được cái kết quả là giới thiệu tác phẩm này sang nước ngoài.
Mà cái chuyến đi kỷ niệm nhất là dàn nhạc giao hưởng Thành phố Hồ Chí Minh biểu diễn tại Tokyo.
Trong cái liên hoan các dàn nhạc châu Á.
Cùng với giao hưởng thơ Ký ức đồng khởi của nhạc sĩ Võ Đăng Tín năm 2008.
Lần đầu tiên dàn nhạc giao hưởng của Nhà hát Giao hưởng nhạc vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh đã ra nước ngoài tham gia tuần lễ các dàn nhạc châu Á tổ chức tại Tokyo, Nhật Bản.
Sau đó, dàn nhạc còn chơi tác phẩm này một lần tại Serbia.
Đến năm 2016 thì dàn nhạc giao hưởng của thành phố Boston, Hoa Kỳ đã chính thức giàn dựng và biểu diễn tác phẩm này.
Có thể nói.
Ký ức đồng khởi đã vang trên đất Mỹ như một niềm tự hào của âm nhạc Hàn Lâm Việt Nam.
Viết về Đồng Khởi thì đã có một cái giao hưởng khác của nhạc sĩ Nguyễn Văn Thương, gọi là giao hưởng Đồng Khởi.
Nhưng mà Võ Đăng Tín thì là khác, gọi là ký ức Đồng Khởi.
Khi.
Khi mà nhạc sĩ Nguyễn Văn Hương viết Đồng Khởi là ông viết thẳng luôn về Đồng Khởi.
Còn Võ Đăng Tín viết là theo cái lăng kính, tức là một cái ký ức.
Bởi vì lúc mà cái đồng khởi xảy ra thì lúc đó Võ Đăng Tín mới là một cái em bé 10 tuổi ở Bến Tre.
Do đó đối với Võ Đăng Tín thì đó là một cái hồi ức.
Nhưng mà một hồi ức rất là ghi sâu vào trong tâm hồn của một các cậu bé.
Mà còn bé nhưng đã tham gia vào cuộc chiến đấu.
Là một em bé liên lạc ở trong một cái cuộc chiến đấu ở miền Nam.
Giao hưởng của Văn Tín thì ngoài cái dàn nhạc giao hưởng và của Thành phố Hồ Chí Minh biểu diễn.
Thì còn có một cái dàn nhạc ở Mỹ, tức là dàn nhạc Boston đi diễn.
Thì đây là một cái vinh dự không chỉ của Võ Đăng Tín.
Không chỉ của cái tỉnh Bến Tre, của các nhạc sĩ miền Nam mà cả cả nhạc sĩ của Việt Nam nữa.
Quả thực với một cậu bé.
10 tuổi thì ký ức về một sự kiện lịch sử lớn như phong trào đồng khởi ở Bến Tre năm 19.
Không thể đầy đủ và dày dặn như ký ức của một người trưởng thành và trong cuộc.
Thế nhưng cái ký ức non tơ ấy cùng với độ lùi thời gian, sự trải nghiệm cuộc đời.
Sự chín muồi của cảm xúc và sự thành thục trong kỹ năng sáng tác.
Lại giúp nhạc sĩ Võ Đăng Tín rất nhiều khi ông viết giao hưởng thơ Ký ức đồng khởi.
Ở đó người ta thấy một tình cảm tha thiết chân thành của người sáng tác trước quê hương hào hùng.
Trước vong linh của những thế hệ tiền nhân đã hóa thân thành lịch sử đất đai xứ sở.
Không đâu xa, thân phụ của nhạc sĩ Võ Đăng Tín, ông Võ Văn Phẩm.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Bến Tre trong những ngày không thể nào quên ấy.
Chính là một nguồn thôi thúc lớn để tác phẩm Ký ức Đồng Khởi có thể ra đời.

Trong đó có một cái số lượng cũng tương đối nhiều viết về Bến Tre, đó là về mặt.

Nhưng mà nhạc không lời thì tôi cũng đi vào cái chủ đề.

Sau này khi tôi đã có kỹ năng về sáng tác, mà nắm được kỹ thuật.
Cho nên là muốn viết về đề tài quê hương.
Mà cái cụ thể nhất là cái tác phẩm giao hưởng Ký ức Đồng Khởi.
Khi tôi viết tác phẩm Giao hưởng ký ức Đồng Khởi.
Thì tôi có một cái lời đề tặng.
Thì đó là cái tác phẩm này kính.
Tặng cha tôi, đồng đội và các đồng bào và các đồng chí của ông.
Trong cuộc đồng khởi năm 1960 tại Bến Tre.
Và có lẽ đối với tôi những điều thiêng liêng đó.
Trước hết đó là quê hương và sau đó là mẹ.
Tôi viết cái nghĩ về mẹ, viết về đề tài mẹ cũng nhiều.
Và tôi nghĩ rằng đó là hình như đề tài quê hương.
Đề tài mẹ, đề tài tình yêu.
Tôi nghĩ nó là phải sống mãi.
Ký ức đồng khởi của nhạc sĩ Võ Đăng Tín xét về cấu trúc âm nhạc.
Là một tác phẩm giao hưởng gọn gàng, chỉ kéo dài khoảng 9 phút.
Trong 9 phút ấy, một mặt nhạc sĩ tái hiện không khí hừng hực sụp sôi không thể nào quên.
Của những ngày đồng khởi đấu tranh trên đất Bến Tre anh hùng.
Mặt khác, vút lên trên nền và bao trùm không gian âm nhạc ấy.
Lại là chất trữ tình sâu lắng, chất thơ của một tình yêu sâu đậm với quê hương.
Nơi con người được sinh ra và sống trải tuổi thơ của mình.
Có thể nói, chính chất thơ này của Ký ức Đồng Khởi.
Đã hoàn toàn chiếm được trái tim của công chúng khán giả trong và ngoài nước.
Hiện tại nhạc sĩ Võ Đăng Tín và gia đình đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng mỗi khi có dịp, ông lại cùng cậu con trai về thăm Bến Tre.
Nơi lưu giữ biết bao kỷ niệm tuổi thơ yêu dấu của mình.
Người thân nhất với ông ở Bến Tre bây giờ là ông Trần Đông Phong.
Còn gọi là ông Sáu Phong, nguyên Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Những năm 1959, 1960, do ông bà Võ Văn Phẩm đều bận bịu với công tác cách mạng.
Cậu bé Võ Đăng Tín đã được gửi đến Giồng Trôm.
Giao cho má của ông Trần Đông Phong nuôi dạy như một đứa con trong gia đình.
Tại đây, theo như ông Trần Đông Phong còn nhớ, má ông đã phải lên tận Sài Gòn.
Để mua về cho cậu bé Võ Đăng Tín cây kèn harmonica mà cậu yêu thích.
Đó cũng là kỷ niệm mà nhạc sĩ Võ Đăng Tín không bao giờ quên.
Bởi cây kèn ấy là nhạc cụ đầu tiên mà ông sở hữu.
Là vật đánh dấu điểm khởi phát.
Cho cả một cuộc đời hoạt động nghệ thuật sau này.
Ông Trần Đông Phong chia sẻ. Võ Đăng Tín nó là coi như là nó con trong gia đình chung của hai bà già, của cô Tám và má tôi. Vì bà già rất là thương nó. Mà nó sống ở đây với sống ở ngoài má.
Hồi có 8 tuổi mà làm gì mà biết thổi kèn.
Mà nó đòi cái kèn.
Nhưng mà mẹ tôi cũng phải đi Sài Gòn chiều mua cho nó cái kèn.
Về Mường Húm mà.
Lộn trong cái áo thun á.
Mừng húm mà.
Thì hồi đó mình đánh giá được cái thằng này đó.
Chắc nó giỏi về văn nghệ.
Rồi nó nói văn nghệ chứ.
Tôi nói văn học nên giỏi văn nghệ.
Và từ đó thì nó đi luôn.
Rồi sau này tôi mới gặp lại.

Nó cũng ngoài Hà Nội á.
Cho nên nó có cái manh nha.
Phải nói đúng là nó manh nha.
Của một nhạc sĩ.
Thời đó ký ức Đồng Khởi.
Tức là nhớ về thời Đồng Khởi.
Mà thời Đồng Khởi đó là vậy đó.
Cái đó là tiếng kèn.
Xung trận đó ông bạn.
Nghe đó tiếng kèn xung trận.
Tiếng hiệu triệu đó.
Của nhân dân Bến Tre.
Nổi dậy đó, chiếm đồn, chiếm bót.
Mở rộng vùng giải phóng.
Và làm cho lung lay cái chính quyền của Bến Tre đó.
Cái đó.
Chứ không phải tôi giản đơn là bài hát đâu.
Chiến tranh đã qua đi nhiều chục năm.
Trên mảnh đất miền Tây Nam Bộ.
Hết những ngày sụp sôi tranh đấu.
Con sông Hàm Luông của xứ Dừa Bến Tre.
Lại trở về với dáng vẻ.
Mênh mang hiền hòa như muôn đời.
Vẫn vậy. Nhưng trên dòng sông này.
Bao chiến công của quân.
Và sân Bến Tre đã được khắc ghi.
Vào lịch sử và vào ký ức.
Của những người từng sống trải.
Như ông Trần Đông Phong.
Và nhạc sĩ Võ Đăng Tín.
Với người làm nghệ thuật.
Đó là những chất liệu vô cùng quý giá.
Cho sự sáng tạo.
Có lẽ giao hưởng thơ Ký ức Đồng Khởi.
Của nhạc sĩ Võ Đăng Tín.
Đã ra đời từ những ngọn nguồn như thế.
Như một tượng đài âm nhạc.
Trên dòng chảy của lịch sử quê hương.
Nhạc sĩ Võ Đăng Tín.
Đã có nhiều cái sáng tác.
Đặc biệt là những cái sáng tác về quê hương Bến Tre.
Trong những cái sáng tác đó.
Chúng tôi thấy rằng.
Có một cái sáng tác.
Rất là độc đáo.
Giao hưởng về ký ức Đồng Khởi. Thì.
Chúng tôi xem.
Và đánh giá.
Rất cao về cái.
Tác phẩm này.
Bởi vì đây là một cái tác phẩm là.
Của người con Bến Tre.
Nói về cái phong trào Đồng Khởi thì.
Tôi cho rằng cái.
Cảm nhận rồi hiểu biết.
Cho nên là nhạc sĩ Võ Đăng Tín.
Đã viết lên một cái tác phẩm mà.
Phải nói là.
Rất là sâu sắc.
Nó thể hiện được cái phong trào.
Cái cao trào đồng khởi của Bến Tre.
Đặc biệt là thông qua.
Tác phẩm này đó thì chúng tôi cũng cảm nhận rằng là.
Nhạc sĩ Võ Đăng Tín.
Muốn gửi gắm.
Đến đồng bào đồng chí.
Đặc biệt là những.
Cán bộ, những chiến sĩ.
Đã trực tiếp.
Tham gia cái phong trào Đồng Khởi. Thì.
Tôi cho rằng là đây là một.
Cái đóng góp mà rất là to lớn.
Của nhạc sĩ Võ Đăng Tín.
Đối với Bến Tre.
Khi mà chúng tôi.
Giao lưu văn hóa với.
Dàn nhạc giao hưởng của Cộng hòa.
Khi mà đánh xong tác phẩm của tôi.
Ông nghệ sĩ.
Oboa của dàn nhạc.
Ông xuống ông bắt tay.
Nói ông là tác giả bài này đúng không?
Nói tôi đúng.
Ông mới chỉ vào.
Chịu vào ngực luôn này.
Tác phẩm của ông viết bằng trái tim.
Mà tôi nghĩ là.
Họ khen như thế cũng.
Cũng rất là hạnh phúc rồi.
Mình nghĩ rằng.
Mình tự tin.
Làm thế nào vừa hòa nhập được.
Phấn đấu cho được tới.
Cái đẳng cấp của thế giới mà vừa là.
Cái ngôn ngữ Việt Nam.
Cái hơi thở của Việt Nam á.
Đưa vào cái đời sống âm nhạc.
Cái ngôn ngữ âm nhạc quốc tế.
Thì tôi nghĩ là cái đó là cái điều mà.
Rất hạnh phúc.
Bởi vì mình làm được điều đó.
Lịch sử của Bến Tre.
Không chỉ rực sáng.
một phong trào đồng khởi năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Mảnh đất miền Tây Nam Bộ này.
Vào nửa cuối thế kỷ 19.
Đã từng là ngọn cờ đầu.
Của phong trào yêu nước.
Chống thực dân xâm lược.
Trong đó rực rỡ một khí phách sĩ phu miền Nam.
Như một biểu tượng bất khuất.
Chính là nhà thơ yêu nước Nguyễn Đình Chiểu.
Cụ Đồ Mù ở đất Ba Chi.
Ba Chi cũng chính là quê nội.
Của nhạc sĩ Võ Đăng Tín.
Vì thế mỗi lần về Ba Chi.
Ông luôn ghé thăm khu di tích quốc gia đặc biệt.
Nguyễn Đình Chiểu.
Để thắp hương tri ân và tưởng nhớ người xưa.
Chở bao nhiêu đạo thuyền không khẩm.
Đâm mấy thằng san bút chẳng tà.
Những câu thơ giàu sức chiến đấu ấy.
Của cụ đồ Nguyễn Đình Chiểu.
Phải chăng cũng chính là tinh thần.
Của phong trào đồng khởi về sau.
Nó nối mạch thời gian lịch sử.
Nó hun đúc niềm tự hào quê hương.
Trong những người con của xứ sở.
Và trên thực tế.
Nó đã làm thăng hoa cảm xúc.
Trong tâm hồn nghệ thuật.
Của những người nghệ sĩ.
Như nhạc sĩ Võ Đăng Tín.
Sự nghiệp sáng tác âm nhạc của nhạc sĩ.
Võ Đăng Tín đương nhiên không phải.
Chỉ có một sao hưởng thơ ký ức Đồng Khởi.
Về thanh nhạc.
Ông có những tác phẩm tiêu biểu.
Như aria, tiếng hát tình yêu.
Các ca khúc nghệ thuật.
Như Mênh mông dòng sông.
Mênh mông Sài Gòn.
Gửi tình theo sóng nước Hàm Luông.
Về khí nhạc.
Ông có những tác phẩm viết cho piano.
Đặc biệt là âm nhạc.
Trong hai vở vũ kịch lớn.
Của nhà hát giao hưởng nhạc vũ kịch.
Phố Hồ Chí Minh là Chuyện tình non sông và Mặt trời trong tim.
Thế nhưng đỉnh cao trong cuộc đời làm nghệ thuật.
Của nhạc sĩ Võ Đăng Tín.
Vẫn cứ là giao hưởng thơ ký ức đồng khởi.
Không chỉ bởi đó khí nhạc đã vang lên.
Và được hoan nghênh trên trường quốc tế.
Đó là sự hòa quyện ở mức cao nhất.
Giữa tài năng, cảm xúc nghệ thuật.
Và tình yêu quê hương tha thiết.
Của người nghệ sĩ.
đặc biệt là
những cái kỹ năng
những cái vấn đề
đặc biệt là
mức cao cổ
đặc biệt là
mức cao bậc
và tình yêu quê hương
võ đăng tín
thế nhưng mà
đặc biệt là
những cái kỹ năng
tình yêu quê hương